Thưa quý vị, so với đô thị thì việc xử lý rác thải sinh hoạt ở nông thôn có phần khó khăn hơn.
Và công tác này trong cả thập kỷ nay luôn được đánh giá là bài toán khó, từ vấn đề kinh phí cho đến phương án thực hiện.
Cùng với các thông tin vừa điểm qua, và đây cũng sẽ là nội dung được chúng tôi đi sâu phân tích trong 60 phút sắp tới. Nhưng trước hết thì mời quý vị đến với các tin tức an ninh trật tự cập nhật. 115 bánh heroin với trọng lượng hơn 40 kg là tang vật trong chuyên án ma túy xuyên quốc gia vừa được Công an tỉnh Điện Biên triệt phá thành công. Sau một thời
nhưng trước hết thì mời quý vị đến với các tin tức an ninh trật tự cập nhật
Thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, luật sư Trần Hồng Phúc cho rằng bị cáo Châu không chỉ đạo các nhân viên dưới quyền thẩm định sớm hồ sơ xin cấp số đăng ký cho hai thuốc H2K Levofloxacin và H2K Ciprofloxacin mang nhãn mác Health 2000 Canada do công ty Vimedimex đứng tên đăng ký.
Theo luật sư Phúc, bị cáo Châu có bút phê vào công văn số 12 xin thẩm định sớm hồ sơ xin cấp số đăng ký của công ty Vimedimex. Tại cơ quan điều tra cũng như tại phiên tòa, ông Nguyễn Ngọc Anh và bà Vũ Bạch Dương chuyên
Thuộc phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược đều khai việc đưa hồ sơ hai thuốc trên ra thẩm định sớm là thực hiện ý kiến chỉ đạo của bà Phạm Hồng Châu.
Luật sư Phúc cho rằng việc thẩm định sớm là do hai chuyên viên Ngọc Anh và Dương tự hiểu, bị cáo Châu không chỉ đạo thẩm định sớm.
Chủ trương chung mà bị cáo Châu nhắc đến trong bút phê là rất nhiều chủ trương chung của Cục Quản lý Dược liên quan đến việc xử lý thuốc để đưa ra thị trường.
Hậu quả việc cấp số đăng ký thuốc không đến từ việc thẩm định sớm hay muộn.
Theo cáo trạng, qua kiểm tra đã xác định Bộ Y tế và Cục Quản lý Dược không có chủ trương hay quy định nào cho phép bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Phòng đăng ký thuốc được ưu tiên đưa hồ sơ đăng ký thuốc của doanh nghiệp ra thẩm định sớm, trừ trường hợp có dịch bệnh sẽ có quyết định của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Chiều nay, phiên tòa tiếp tục với phần tranh luận.
Tuy nhiên, thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ cháy tàu cá gây thiệt hại nghiêm trọng cả về người và tài sản.
Vì vậy, công tác phòng chống cháy nổ, đảm bảo an toàn cho người và tàu cá được lực lượng chức năng quan tâm chú trọng.
Qua đó giúp ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển, bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Khánh Hòa.
Hệ thống dây dẫn điện câu mắc chằng chịt, không được che chắn bảo vệ.
Trên tàu dự trữ nhiều nhiên liệu dễ phát sinh cháy nổ nhưng không có bình chữa cháy, không có giải pháp đảm bảo an toàn.
Đây là thực trạng đang tồn tại ở phần lớn các tàu cá.
Và đó cũng chính là nguyên nhân khiến nguy cơ cháy nổ tàu cá tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Tuy nhiên thực tế các chủ tàu cá vẫn còn rất chủ quan, lơ là trong công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với phương tiện của mình.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa có khoảng 3.400 tàu cá có kích thước trên 6 mét.
Đa số những tàu này có công suất lớn, đánh bắt xa bờ nên thường xuyên dự trữ nhiều nhiên liệu, bình ga, ắc quy cùng các ngư lưới cụ.
Vì vậy, nguy cơ cháy nổ rất cao.
Nhiều trường hợp các chủ tàu tự ý cải tạo, hoán đổi các tính năng, thiết bị của tàu dẫn đến không đảm bảo yêu cầu về kỹ thuật, dễ phát sinh sự cố cháy nổ.
Do trên tàu chứa nhiều nguyên vật liệu dễ cháy.
Nên khi có cháy nổ xảy ra, nguy cơ cháy lan cháy lớn là rất cao, gây thiệt hại lớn cho bà con ngư dân.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Từ năm 2017 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 6 vụ cháy tàu cá, gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Trong quá trình kiểm tra thì cũng đã hướng dẫn, khuyến nghị các chủ phương tiện.
Một số nội dung giải pháp để đảm bảo hơn trong công tác an toàn phòng cháy cháy.
Cũng như là giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Ví dụ như là thường xuyên kiểm tra hệ thống điện, thiết bị sử dụng điện, thiết bị sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Để đảm bảo phát hiện kịp thời các hư hỏng để kịp thời khắc phục sửa chữa.
Khuyến khích người dân trang bị các hệ thống, các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Ví dụ như là cái hệ thống báo cháy tự động để cảnh báo khi mà có cháy nổ xảy ra thì nó báo cháy cho mình biết.
Công tác diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại các cảng cá cũng được lực lượng chức năng quan tâm thực hiện.
Qua đó giúp các lực lượng có thể nắm bắt được những tình huống có thể xảy ra và chủ động trong việc xử lý các sự cố ở khu vực cảng.
Bên cạnh các giải pháp của lực lượng chức năng thì quan trọng nhất vẫn là ý thức của người dân.
Bà con cần luôn nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Có như vậy mới tránh được những thiệt hại do hỏa hoạn gây ra.
Để đảm bảo các trận đấu diễn ra thành công và người hâm mộ có thể thưởng thức trọn vẹn niềm đam mê với bóng đá.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ đã không quản ngại khó khăn, dầm mình dưới mưa làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phân luồng giao thông.
Những ngày này, thời tiết tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ liên tục xuất hiện mưa rông vào buổi chiều tối.
Thế nhưng sân vận động Việt Trì luôn chật kín khán giả, nhất là các trận thi đấu có sự góp mặt của đội tuyển U23 Việt Nam.
Để việc đi lại của người dân được thuận tiện, Công an tỉnh Phú Thọ đã bố trí lực lượng làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, phân luồng giao thông.
Không để xảy ra tình trạng lộn xộn, mất an ninh trật tự tại khu vực thi đấu.
Cũng như các địa điểm tập luyện, nơi ăn nghỉ của các đội tuyển và quan chức thể thao.
Hiện tại thì em đang là tình nguyện viên tháp tùng của đoàn khách Myanmar đến xem trận đấu giữa Myanmar và Indonesia.
Thì em thấy là lực lượng công an được bố trí rất là dày đặc và các đoàn khách nước ngoài nhận được sự giúp đỡ rất là nhiệt tình từ lực lượng công an.
Hình ảnh hôm nay làm em rất là ấn tượng chứ hôm nay dù trời mưa rất là to nhưng mà lực lượng công an vẫn đứng để phân luồng giao thông một cách nghiêm túc và vô cùng là nhiệt tình.
Tôi lần đầu tiên cũng được đến với tỉnh Phú Thọ ta, nhưng mà qua coi như là quan sát tôi thấy lực lượng an ninh của mình từ công tác coi như là đảm bảo an toàn giao thông đến công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Mặc dù trong với thời tiết rất là khắc nghiệt như thế này.
Nhưng các đồng chí coi như là rất nhiệt tình và coi như là tôi nghĩ là các đồng chí sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Không quản thời tiết nắng mưa thất thường, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ tham gia phương án bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Vẫn dầm mình dưới mưa hay phơi mình dưới cái nắng như thiêu đốt để bảo đảm an ninh trật tự, phân luồng giao thông trong khu vực các khán đài, dưới đường buýt hay trên các trục đường giao thông.
Gác lại niềm đam mê trái bóng, sẵn sàng hy sinh những lợi ích cá nhân để thực hiện nhiệm vụ.
Cán bộ chiến sĩ công an tham gia phương án đã góp phần quan trọng vào thành công chung của SEA Games 31 tại Việt Nam. Ngoài việc phải đứng nhiều giờ liên tục thì thời tiết trong những ngày diễn ra các trận bóng đá nam trong khuôn khổ SEA Games 31 thì diễn ra thời tiết rất là thất thường, lúc nắng lúc mưa. Bản thân chúng tôi thì

Cán bộ chiến sĩ tham gia phương án còn nêu cao văn hóa ứng xử, giữ đúng tư thế lễ tiết tác phong, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.

cán bộ chiến sĩ công an tham gia phương án đã góp phần quan trọng vào thành công chung của sigen ba mươi một tại việt nam
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 40 phút cùng ngày, nhiều người khi lưu thông qua cầu Bình Triệu 2 thuộc phường Hiệp Bình Chánh.
tp Thủ Đức thì phát hiện một cô gái trẻ chưa rõ danh tính đi bộ trên cầu với biểu hiện không bình thường.
Sau đó, cô gái này bất ngờ để lại đôi dép rồi leo.
Qua lan can nhảy xuống sông Sài Gòn.
Phát hiện vụ việc, người đi đường hô hoáng và tìm cách ứng cứu nhưng người phụ nữ đã mất tích.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng công an quận Bình Thạnh đã phối hợp với lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Có mặt tổ chức tìm kiếm nạn nhân.
Sáng ngày 16 tháng 5, lực lượng biên phòng tp Hcm cho biết đã bắt quả tang ba xà lan.
Đang khai thác vận chuyển cát trái phép tại khu vực biển giáp ranh giữa huyện Cần Giờ.
Và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Và hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ và dẫn ba xà lan.
Cùng một số thuyền viên vào bờ để điều tra xử lý.
Khoảng 1 giờ 5 phút ngày 16 tháng 5, trong lúc lực lượng chức năng thuộc đồn biên phòng Long Hòa.
Phối hợp với hải đội 2 Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tp hcm tổ chức tuần tra khu vực biển giáp ranh.
Giữa huyện Cần Giờ và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thì phát hiện ba xà lan đang khai thác vận chuyển cát trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, trên ba xà lan mang số HP 4005 do ông Ngô Văn Tuyệt, sinh năm 1987 điều khiển.
Xà lan mang số BV 3456 do ông Trần Văn Trung, sinh năm 1990, cùng trú tại tỉnh Nam Định điều khiển.
Và xà lan mang số HG 2479 do ông Vũ Văn Nhất, sinh năm 1989, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều khiển.
Có chứa khoảng 2.000 mét khối cát nhưng không có hóa đơn, các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện tăng vật để tiếp tục điều tra xử lý.
Liên quan đến vụ hai nhóm thanh niên hỗn chiến bằng bom xăng trên đường phố ngày 16 tháng 5.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đã triệu tập hơn 20 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 19 tuổi đều ngụ tại thành phố Biên Hòa.
Theo xác minh ban đầu, đối tượng Đinh Văn Đức, 19 tuổi, ngụ phường Tân Mai.
Và Trần Hoàng Lâm, 18 tuổi, ngụ phường Bình Đa, xảy ra mâu thuẫn do ghen tuông.
Sau nhiều lần gây gỗ với nhau trên mạng xã hội, hai thanh niên này hẹn nhau ra đường Phạm Văn Thuận, phường Tân Mai nói chuyện.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 15 tháng 5, Đức và Lâm kêu thêm hàng chục thanh thiếu niên mang dao phóng, bom xăng, súng bắn đạn cao su đến điểm hẹn.
Khi đến gần khu vực cầu Vạt, hai nhóm lao vào ẩu đả ném bom xăng vào nhau khiến cả đoạn đường mịt mù khói lửa.
Đặc biệt một người trong nhóm của Lâm dùng súng bắn đạn cao su tấn công khiến Đức bị thương ở đùi phải nhập viện.
Sau khi gây án, hai nhóm nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa phối hợp công an phường Tân Mai vào cuộc xác minh.
Tại hiện trường, công an thu giữ một số vỏ đạn, vỏ pháo, nhiều mảnh vỡ thủy tinh dùng làm bom xăng, một dao phóng, một xe máy.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang củng cố hồ sơ để xử lý nhóm thanh thiếu niên trên về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng kêu gọi những người đang bỏ trốn sớm ra trình diện để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Sơn Khải, sinh năm 2001 và Thạch Mướp, sinh năm 1991.
Cùng ngụ ở xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài cá nhân, khoảng 11 giờ ngày 28 tháng 12 năm 2021.
Thạch Mướp rủ Sơn Khải đi vào các ao nuôi tôm của người dân trên địa bàn xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình để trộm cắp tôm.
Khi đang trộn tôm trong vuông tôm của ông Khánh, ngụ cùng địa phương, thì bị con trai của ông Khánh phát hiện và xua đuổi.
Lúc này Thạch Bước và Sơn Khải xảy ra xô xát với con trai ông Khánh.
Mướp và Khải dùng cây gỗ đánh vào người con trai ông Khánh gây thương tích rồi bỏ trốn.
Theo kết quả giám định, tỷ lệ thương tích của con trai ông Khánh là 26.
Được biết, Thạch Mướp từng có một tiền án và bị phạt 8 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phối hợp với Công an huyện Chợ Gạo.
Triệt phá tụ điểm tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng.
Cá độ đá banh tại ấp Nhật Tân, xã Tân Bình Thạnh, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng tổ chức đánh bạc tại tụ điểm này là Phạm Thanh Phước, thường gọi là Lượm.
Sinh năm 1984, ngụ ấp Nhật Tân, xã Tân Bình Thạnh, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Có 9 đối tượng bị lực lượng chức năng bắt quả tang và bắt giữ tại nơi tổ chức đánh bạc.
Và một đối tượng đã ra đầu thú sau đó.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm gần 27 triệu đồng, hai laptop, một màn hình TV.
Bốn quyển sổ ghi chép phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc. Kiểm tra xung quanh hiện trường.
Và khám xét trên người đối tượng.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 11 điện thoại di động các loại, 8 xe mô tô và trên 85 triệu đồng.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản phạm tội quả tang và biên bản đối tượng tự nguyện đầu thú.
Sau đó tất cả tăng vật và đối tượng được bàn giao cho công an huyện Chợ Gạo tiếp tục điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đang có dấu hiệu gia tăng và không chỉ là ở trẻ nhỏ mà còn đối với lại người lớn.
Ngành y tế các địa phương đang đẩy mạnh các giải pháp phòng chống nhằm ngăn chặn không để bệnh bùng phát.
Trên diện rộng và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Cà Mau.
Là điểm nóng của bệnh sốt xuất huyết trong năm 2021 với hơn 280 ca mắc.
Nên ngay từ đầu năm 2022, Trung tâm Y tế huyện Phú.
Tân đã tập trung mọi nguồn lực, đồng thời phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Chính quyền địa phương xây dựng kế hoạch, chủ động triển khai các biện pháp phòng chống bệnh sốt.
Xuất huyết. Nhờ vậy, từ đầu năm đến nay, toàn quyện chỉ ghi nhận 13 ca mắc sốt xuất huyết.
Giảm hơn 84% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Riêng bước sang năm 2022 này hết một quý rồi thì không có ca nào. Và từ trong cái tháng 4 này.
Thì cũng có là 2-3 ca nhưng mà cũng có một ca cũng chuyển biến nặng. Thì chúng.
Tôi cũng đã xử trí và bé cũng đã ra viện. Thì trên cái tinh thần đó thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho lãnh.
Đạo ủy ban phê duyệt kế hoạch phòng chống sốt xuất huyết ở trên địa bàn huyện. Công việc này thì.
Tất cả các trạm y tế thì coi như là công việc thường xuyên, khi là có ca bệnh sốt xuất huyết.
Thì xử trí kịp thời và đúng theo quy định của Bộ Y tế về vấn đề xử lý ổ dịch sốt xuất huyết.
Đây thì nó vô bài bản này, anh em ở địa phương thì làm rất là tốt. Nếu như có dịch xảy ra trên địa.
Tại thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Tuy số ca mắc sốt xuất huyết giảm trên 95% so với năm 2021, nhưng đã ghi nhận một ca sốt xuất.
Huyết diễn biến nặng. Từ đó cho thấy tình hình bệnh sốt xuất huyết vẫn còn diễn biến phức tạp.
Trạm y tế thị trấn đã tiến hành phun hóa chất xử lý ổ dịch, đồng thời tăng cường công tác tuyên.
Truyền để người dân nâng cao ý thức phòng chống dịch. Trạm y tế Cái Đôi Vàm đã khẩn trương quyết liệt.
Và đồng bộ thực hiện các biện pháp phòng chống sốt huyết ngay từ đầu năm. Thì trạm y tế cũng đã xây.
Dựng kế hoạch phòng chống sốt xuất huyết và đã cùng với tổ y tế tiến hành diệt lăng quăng. Cũng.
Như phun hóa chất diệt muỗi sau khi phát hiện những ổ dịch bệnh sốt huyết và đồng thời thì cũng đã phối.
Hợp với chính quyền địa phương hướng dẫn cho các hộ gia đình cũng như cá nhân các biện pháp diệt.
Lăng quăng để phòng chống sốt huyết và đồng thời thì cũng đã chỉ đạo cho các tổ y tế củng cố lại.
Tất cả các ao cá bảy màu thả nuôi và chăm sóc đảm bảo đủ lượng cá để thực hiện cái chiến dịch diệt lăng.
Dòng ngọt trong thời gian tới. Đối với cái Nam Căn thì hiện nay thì cái mô hình nuôi cá bảy màu.
Thì vẫn duy trì và trong những tháng qua thì cũng để chuẩn bị cho cái ngày.
Củng cố cái lượng cá tại các trạm y tế để rồi vào cái chiến dịch mình sẽ triển khai cấp cho các hộ gia.
Đình không có nuôi. Trong cái quý 1 thì cũng 12 trường hợp. Còn trong cái tháng 4 và tháng 5 thì cũng có.
Thì qua cái giám sát.
Thì cũng thực hiện liên tục để kịp thời phát hiện các cái trường hợp mắc để xử lý kịp thời.
Thời điểm này, địa phương cũng đang tiếp tục nhân rộng mô hình này rộng rãi trong hộ dân.
Đồng thời tăng cường công tác giám sát, phát hiện sớm và xử lý ổ dịch triệt để.
Tính đến nay, toàn tỉnh ghi nhận hơn 138 ca mắc sốt xuất huyết ở tất cả các.
Quyện thành phố Cà Mau, trong đó có 10 ca bệnh nặng.
Theo nhận định của các chuyên gia y tế, do bệnh sốt xuất huyết đã lưu hành trên địa bàn.
Và xuất hiện cao điểm vào mùa mưa. Vì thế thời điểm này các địa phương cần chủ động.
Và triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống, hạn chế bệnh lan rộng trong cộng đồng. Kính thưa quý vị.
Những đặc sản của xứ dừa Bến Tre, các điểm tham quan du lịch hấp dẫn đã được giới thiệu tới du khách.
Và người dân thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay tại công viên Lê Văn Tám trong khuôn khổ.
Của Ngày hội du lịch Tp hcm năm hai nghìn.
Và đây là một trong những hoạt động nhằm quảng bá tiềm năng với thế mạnh của du lịch Bến Tre.
Và góp phần phục hồi cũng như nâng cao hiệu quả phát triển của ngành công nghiệp không khói sau đại dịch Covid-19.
Dù chỉ là một phần nhỏ trong số những sản vật của xứ dừa, song những món ăn này được đông đảo người dân có mặt.
Tại chương trình nhiệt tình đón nhận và thưởng thức.
Theo đánh giá của nhiều doanh nghiệp lữ hành, Bến Tre là địa phương có nhiều tiềm năng phát triển du lịch.
Với các sản phẩm du lịch hấp dẫn, đa dạng.
Như du lịch sông nước miệt vườn, du lịch về nguồn gắn với văn hóa lịch sử.
Du lịch gắn với làng nghề truyền thống, làng hoa kiển, trái cây Chợ Lách, du lịch biển Ba Tri, Bình Đại, Thạnh Phú.
Sản phẩm du lịch gắn với ẩm thực xứ dừa rất phù hợp với thị trường khách du lịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Bến Tre chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng ngay từ những thời điểm cuối năm.
Để chúng tôi có những cái động thái khôi phục mạnh mẽ lại cái hoạt động du lịch.
Đặc biệt là sau cái kỳ nghỉ lễ.
30 tháng 4, 1 tháng 5 thì du khách đã trở lại náo nhiệt hơn, rộn ràng hơn.
Tại cái sự kiện du lịch Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Chúng tôi kỳ vọng mong muốn là du lịch Bến Tre sẽ phát triển.
Không những là phát triển về số lượng khách mà chúng tôi phải phát triển về cái giá trị gia tăng cho cái sản phẩm du lịch của mình.
Cùng với việc liên kết du lịch với thành phố Hồ Chí Minh.
Tỉnh Bến Tre cũng đang có nhiều đổi mới sáng tạo đột phá trong hoạt động xúc tiến quảng bá.
Nhằm tạo sự lan tỏa sâu.
Rộng về giá trị văn hóa, hình ảnh thương hiệu du lịch xứ dừa Bến Tre đến du khách trong và ngoài nước.